Hồ Xuân Hương, thành phố Đà Lạt hiện có 3 hồ lắng, ngoài việc chứa nước còn có chức năng ngăn chặn rác thải vào Hồ Xuân Hương.
Tuy nhiên, những tuần gần đây, các hồ lắng này bị ô nhiễm nghiêm trọng, ảnh hưởng đến cảnh quan môi trường và sinh hoạt của người dân sống xung quanh.
Trước thực trạng trên, thì người dân mong mỏi các cơ quan chức năng sớm đưa ra giải pháp hiệu quả để giải quyết triệt đề vấn đề ô nhiễm này.
Tại hồ lắng bên cạnh đường Iac Xanh, thành phố Đà Lạt, ngay miệng cống dẫn nước vào hồ Xuân Hương, dòng nước đen kịt, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Khu vực này nằm ngay sát một trong những tuyến đường trung tâm thành phố nên người dân và du khách không khỏi bức xúc khi việc tham quan du lịch và việc kinh doanh buôn bán bị ảnh hưởng.
Hồ Đội Có, hồ Lắng phía thượng nguồn hồ Xuân Hương cũng chịu chung số phận với hiện tượng cá chết hàng loạt.
Nhiều năm qua, thành phố Đà Lạt đã triển khai một số biện pháp xử lý ô nhiễm tại ba hồ Lắng và hồ Xuân Hương, nhưng chỉ mang tính chất tạm thời, chưa giải quyết tận gốc rễ của vấn nạn này.
Bởi thế, cứ vào mùa nắng nóng, tình trạng nhức nhối lại diễn ra.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã có văn bản yêu cầu thành phố Đà Lạt sớm giải quyết dứt điểm tình trạng ô nhiễm nêu trên, đảm bảo cuộc sống cho người dân thành phố.